Chúng ta hãy khoan bàn về đúng và sai.
Bởi đúng hay sai thì sẽ được các cơ quan chức năng và các bên liên quan đưa ra câu trả lời xác đáng nhất.
Hãy nói về câu chuyện lãi kép và câu chuyện về những giới hạn trong cho vay đối với cá nhân và pháp nhân thương mại.
Quý vị có thể nhìn thấy bảng số liệu ngay bên cạnh tôi đây thể hiện cách tính lãi trên dư nợ gốc và cách tính lãi kép, tức là lãi mẹ đẻ lãi con.
Quả là có sự khác biệt rất lớn về số tiền mà khách hàng phải.
Phải không thưa quý vị? Pháp luật của chúng ta là nó rất thiếu cái sự hợp lý, thống nhất, cân bằng giữa tổ chức tín dụng và bên ngoài. Khi mà lãi suất bên ngoài thì tối đa là được 20%, quá hạn thì sẽ được cộng thêm 10% nữa. Và dù nhập gốc hay không nhập vào gốc, nhập lãi hay tính.
Toán như thế nào đấy thì cũng chỉ được phép 20% một năm. Còn nếu vượt 20% thì nó trở thành là bất hợp pháp. Lãi kép ở bên Mỹ họ cũng tính thường là lãi kép sử dụng cho huy động. Mà những người nào mà được ngân hàng cho phép tính lãi kép cho huy động thì đó là một cái điều rất lợi.
Còn lãi kép cho vay thì tôi thấy rằng rất ít trường hợp, trừ những tổ chức tài chính thôi, chứ còn ngân hàng thì họ tính theo lãi đơn.
Trong mối quan hệ với các ngân hàng như những định chế tài chính với các biệt ngữ chuyên ngành.
Các hợp đồng rối rắm khó hiểu, khách hàng dễ trở thành bên yếu thế và bị thiệt thòi nếu xảy ra tranh chấp.
Sợ bị gấp nợ, sợ bị chiếm đoạt thẻ tín dụng, hàng loạt khách hàng đã đóng thẻ của mình để không rơi vào vòng xoáy nợ khó trả.
Và điều này thì đang đi ngược lại với xu thế phát triển kinh tế của toàn thế giới.
Nó gợi nhớ cho tôi về một câu nói trong một chia sẻ về tín dụng của một YouTuber cách đây một vài năm.
Nó lăn xuống dốc như một quả bóng.
Bằng tuyết, càng lăn nó càng to và càng to thì nó càng lăn nhanh để to nhanh hơn nữa.
Và cuối cùng nó lăn bạn xuống hố cùng nó luôn.
GDP của nước Mỹ cũng như là của Việt Nam, 70% GDP là tùy thuộc vào tiêu dùng.
Con người ở trong một xã hội, trong một nền kinh tế, họ càng tiêu dùng nhiều thì họ càng đẩy GDP lên.
Thì cái vấn đề thẻ tín dụng tức là vay trả góp.
Đây là một cái xu hướng mà chúng ta không thể đảo ngược được.
Thẻ tín dụng hiện nay gần như là được sử dụng.
Như là một cái bẫy nợ, buộc khách hàng phải vay nợ khi họ không có nhu cầu vay nợ hoặc là có nhu cầu trả nợ sớm.
Và như vậy là cái dịch vụ thẻ tín dụng ấy, dường như là mất đi cái tác dụng tích cực của nó.
Mà nó trở thành một cái ác cảm, một cái sự sợ hãi.
Cho thấy là cái lợi ích cũng như là cái mục tiêu mở thẻ của ngân hàng dường như không hướng tới phục vụ khách hàng.
Mà hướng tới cái việc cho vay để thu hồi nợ.
Cũng như có thể là tạo ra những cái gọi là khoản thu cơ hội khi mà vấn đề trục trặc xảy ra.
Làn sóng sử dụng thẻ tín dụng không chỉ mở ra cơ hội mà bên cạnh đó còn là những thách thức đối với việc quản lý trong hệ thống ngân hàng.
Việc áp chỉ tiêu đối với nhân viên ngân hàng hàng quý, hàng năm phải mở ra số lượng thẻ tín dụng ồ ạt.
Đã tạo ra những tiêu cực mà đánh đổi chính là niềm tin của khách hàng.
Ép chỉ tiêu là một trong những cái công cụ quản lý, nhưng đồng thời cũng là một trong những cái sức ép để buộc các cái nhân viên phải có những cái hoạt động hay là những cái hoạt động thao túng.
Đây là một cái cách gọi là hình thức hóa.
Và điều này cho thấy rằng rõ ràng là những cái chỉ tiêu về việc mở tài khoản của tín dụng của ngân hàng đó không có ý nghĩa thực rất nhiều.
Mà nó chỉ là mang ý nghĩa gọi là tượng trưng, cũng như thậm chí nó có thể tạo ra những cái xu hướng dòng tiền sai lệch.
Hoặc là những cái động thái về mặt tài chính sai lệch trên thị trường.
Và từ đó là gây ra những cái sai lệch trong vấn đề quản lý của chính ngân hàng cũng như là của các quan chức năng.
Khi giao dịch tại ngân hàng, các chuyên gia khuyến cáo khách hàng cần đọc kỹ các
Thông tin trên giấy tờ trước khi đặt bút ký vào.
Chữ ký của khách hàng trên hồ sơ là một trong những bằng chứng pháp lý khi tranh chấp xảy ra.
Đọc kỹ điều khoản, đặc biệt là lãi suất cộng với các khoản phí.
Cộng với các cách tính cũng như là các khoản phạt là điều rất cần thiết.
Đối với bất kỳ một cá nhân nào khi mở thẻ tín dụng.
Thứ hai nữa là thường xuyên có những cái sự liên lạc để sao kê.
Hiện nay các ngân hàng đang có xu hướng là thông báo nhân viên chăm sóc.
rồi người quản lý của nhân viên chăm sóc
Chúng tôi cho rằng là đây là một cái hình thức cũng có một chút tiện lợi nhưng mà rất nguy hiểm.
Bởi vì nó sẽ biến thành quan hệ cá nhân.
Và khi xảy ra thì ngân hàng lại không chịu trách nhiệm.
Thì rõ ràng đây là một kẽ hở pháp lý.
Khi mở thẻ tín dụng thì nên đến quầy, giao dịch tại quầy mà không cần thông qua.
Cái người gọi là chăm sóc cá nhân đó.
Bởi vì người đó có thể làm lúc này lúc khác không làm.
Và trách nhiệm của họ đối với ngân hàng cũng rất là hữu hạn.
Và ngân hàng thì lại thuộc diện là không chịu trách nhiệm nếu như người đó không còn làm ở đây nữa.
Chúng ta ở một xã hội tiêu dùng như Việt Nam thì cũng cần được tiếp cận những kiến thức.
Về quản lý tài chính ngay từ trên ghế nhà trường.
Để trước hết đó là tự bảo vệ lấy bản thân mình.
Và sau nữa là xây dựng một xã hội lành mạnh về các quan hệ tài chính.
Thẻ tín dụng thì như một con dao hai lưỡi.
Nó sắc ngọt và không nên chơi với dao nếu như bạn chưa biết cách nắm đằng chuôi.
Chương trình An ninh với cuộc sống ngày hôm nay đến đây đã hết.
Còn bây giờ, xin kính chào và.
Gặp lại quý vị trong khung giờ này ngày mai.